Liên quan đến vụ cháy một căn hộ trung cư tại tầng 7 tòa nhà trung cư tái định cư NOCT, tổ 14 phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội xảy ra vào đêm ngày hôm qua.
Công an quận Nam Từ Liêm thông tin bước đầu xác định nguyên nhân gây cháy là do Nguyễn Đình Hoàn Vũ sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã đốt tủ quần áo và hiện nay Vũ đang sinh sống tại căn hộ nói trên cùng với một phụ nữ. Thời điểm xảy ra vụ cháy, người phụ nữ đi chơi không có ở nhà. Vũ đốt tủ quần áo, thấy ngọn lửa bùng phát đã nhanh chóng chạy ra ngoài nên không có.

Nhưng bạn gái không về nên đã đốt tủ quần áo để dọa.
Tuy nhiên ngọn lửa bùng phát nhanh và lan ra cả phòng ngủ.
Vũ đã ra ngoài hô hoán và gọi cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy để báo cháy.